Cơm bệnh viện, nước bệnh viện, những điều mà khi nhắc đến khiến không ít người e dè, lại trở thành quen thuộc với vợ chồng bà Hường suốt 10 năm nay.
Vẹn của gia đình. Bệnh ung thư vú là một trong những bệnh ung thư có tiên lượng rất là tốt.
Nếu như người bệnh được phát hiện ở cái giai đoạn sớm thì hoàn toàn có thể chữa khỏi được bệnh ung thư vú.
Còn nếu như người bệnh phát hiện ở cái giai đoạn muộn hơn thì đối với bệnh ung thư vú cũng là một trong những bệnh ung thư mà cho đến hiện nay đã có rất là nhiều tiến bộ trong chẩn đoán và điều trị.
Và với các cái tiến bộ trong điều trị như vậy thì mặc dù được phát hiện ở giai đoạn muộn.
Thì bệnh ung thư vú cũng là một trong những bệnh mà có tiên lượng tốt hơn so với cả các cái loại ung thư khác.
Để bảo đảm sức khỏe và kiểm soát tốt bệnh ung thư vú, ngăn ngừa tái phát di căn, người bệnh nên lưu ý.
Không lơ là chủ quan khi chẩn đoán khỏi bệnh.
Tái khám định kỳ đúng hẹn.
Không sử dụng các loại thuốc, thực phẩm chức năng thay thuốc khi không có chỉ định của bác sĩ.
Giữ vững tinh thần lạc quan để chiến thắng bệnh tật.